Một chương trình chuyên biệt về thông tin y tế, sức khỏe.
Do truyền hình Công an Nhân dân phối hợp cùng Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sản xuất.
Thưa quý vị, sau khi nhiễm COVID-19.
Một số người bệnh xuất hiện các cơn đau thắt ngực, khó thở, mất ý thức.
Những triệu chứng này rất có thể là biểu hiện của hội chứng trái tim tan vỡ.
Vậy hội chứng này có nguy hiểm không?
Và cần điều trị như thế nào?
Câu trả lời sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngay sau đây.
khiến cho nó xuất hiện yếu tố đó
Như ban đầu. Vâng thưa bác sĩ, vậy thì đối với hội chứng trái tim tan vỡ hậu Covid-19 thì sẽ có những cái biểu hiện cụ thể như thế nào? Cái hội chứng trái tim tan vỡ.
hội chứng mười chín thì có thể là sẽ gây ra tổn thương một bộ phận của tim

Ngực cấp, vân vân. Bệnh nhân có thể đau ngực rất là dữ dội kèm theo là triệu chứng khó thở.

Điều kiện rơi vào tình trạng căng thẳng quá độ, ví dụ như sau một cuộc tình tan vỡ, sau một stress về cuộc sống, rồi sau một vài stress về bệnh lý, ví dụ như là hậu Covid, bệnh nhân vừa lo lắng vừa nhiều yếu tố khác nữa, khiến
Là nó xuất hiện cái yếu tố đó. Như bác sĩ vừa chia sẻ thì đối với hội chứng trái tim tan vỡ hậu Covid-19.
nó có điều chứng và rất giống và trồng lớn
Khoảng 3 cho tới 4 tuần. Tuy nhiên, cái điều mà mình cần phải nhấn mạnh ở đây á, là cái hội chứng trái tim tan vỡ này nó có triệu chứng và rất giống và chồng lấn.
Với rất nhiều các bệnh lý tim mạch nặng.
Cho nên chúng ta chỉ có thể là yên tâm là hội chứng tim mạch, hội chứng tim tan vỡ là một bệnh có thể phục hồi.
Sau khi chúng ta phải loại trừ tất cả các bệnh lý tim mạch nguy hiểm tới tính mạng.
Vì vậy, khi nếu bệnh nhân xuất hiện các triệu chứng của một cái hội chứng trái tim tan vỡ.
Dù là đau ngực, khó thở sau một biến cố trong cuộc sống hoặc là sau một cơn bạo bệnh.
Thì cái việc quan trọng.

Là tới bệnh viện và các cơ sở y tế chuyên sâu để được khám và điều trị kịp thời.
Tại đây thì các bác sĩ họ sẽ dùng các phương pháp kỹ thuật để điều trị, để chẩn đoán loại trừ các bệnh lý về cái bệnh lý nặng.
Và chỉ còn là cái hội chứng trái tim tan vỡ thì các bác sĩ có thể dùng thuốc để điều trị cho bệnh nhân.
Và một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Để phòng ngừa hội chứng trái tim tan vỡ.
Mỗi bệnh nhân COVID-19 cần giữ tâm lý bình tĩnh, thoải mái, lạc quan trong suốt thời gian điều trị.
Đồng thời học cách kiểm soát căng thẳng.
Ví dụ như tập thể dục thường xuyên, thiền để làm dịu tâm trí.
Xem phim, đọc sách, kết bạn với những người xung quanh để không cảm thấy đơn độc.
Lấy lại niềm vui và sự lạc quan đối phó với bệnh dịch.
Trung tâm tim mạch, hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Quy tụ các chuyên gia tim mạch hàng đầu.
Được trang bị hệ thống máy móc, thiết bị hiện đại.
Như máy siêu âm tim 4D, hệ thống chụp CT 768 lát cắt.
Máy chụp MRI thế hệ mới, hệ thống máy GSA.
Là địa chỉ tin cậy trong tầm soát, thăm khám và điều trị hội chứng tim mạch hậu COVID-19.
Trung tâm còn phối hợp chặt chẽ với các chuyên khoa khác.
Giúp điều trị toàn diện cho người có nhiều bệnh lý đi kèm.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày mai, các bác.
Sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ, tư vấn.
Giúp quý vị nhận biết dấu hiệu bệnh tim bẩm sinh ở người lớn.
Xin mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.